Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành thông tư quy định về giám sát, kiểm tra, thanh tra đối với nhà máy in tiền quốc gia.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước sẽ giám sát việc quản lý, sử dụng vốn và tài sản nhà nước tại nhà máy.
Giám sát bảo toàn và phát triển vốn của nhà máy, giám sát hoạt động sản xuất kinh doanh và tình hình tài chính của nhà máy.
Theo quy chế giám sát tài chính và đánh giá hiệu quả hoạt động đối với nhà máy.
Giám sát hoạt động in, đúc tiền và sản xuất vàng miếng, vật phẩm lưu niệm bằng vàng tại nhà máy.
Theo quyết định của Ngân hàng Nhà nước và các quy định khác của pháp luật có liên quan.
Giám sát công tác tổ chức, chính sách quản lý người lao động, viên chức quản lý, tiền lương, thu nhập của nhà máy.
Theo quy định của Ngân hàng Nhà nước và các quy định khác của pháp luật có liên quan.
Việc giám sát của Ngân hàng Nhà nước được thực hiện thông qua tổng hợp, phân tích, đánh giá các thông tin.
Tài liệu, báo cáo của nhà máy hoặc sẽ tiến hành kiểm tra là kiểm tra thường xuyên và kiểm tra đột xuất.
Nhằm phát hiện các dấu hiệu vi phạm pháp luật, bất cập trong chính sách, pháp luật và cơ chế quản lý.
Đối với nhà máy để đề xuất, nghiên cứu sửa đổi, bổ sung cho phù hợp, tăng cường tính công khai.
Minh bạch trong hoạt động của nhà máy, bảo đảm an toàn tiền và tài sản của nhà nước tại nhà máy.